Liên minh châu Âu EU vừa chính thức tuyên bố sẽ triển khai sứ mệnh huấn luyện binh sĩ Ukraine sau khoảng 2 tuần nữa.
Một phái bộ hỗ trợ quân sự EU đã được thành lập nhằm huấn luyện cho khoảng 15.000 binh sĩ Ukraine.
Trong bối cảnh cuộc xung đột quân sự giữa Nga và Ukraine vẫn tiếp diễn.
Quan chức phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của EU Josep Borrell khẳng định.
Việc EU cung cấp quân viện trợ quân sự cho Ukraine là đúng đắn và khối này phải tiếp tục hỗ trợ Kiev.
Tuy nhiên, một số quốc gia EU đã từ chối tham gia chương trình này.
Hungary thậm chí không bỏ phiếu ủng hộ thành lập phái bộ hỗ trợ quân sự EU.
Cũng như sẽ không cử chuyên viên và đóng góp tài chính cho hoạt động trên.
Áo cũng đã từ chối tham gia huấn luyện cho binh sĩ Ukraine.
Chương trình đào tạo phái bộ hỗ trợ quân sự EU dự kiến kéo dài 2 năm với tổng số kinh phí là 110 triệu đô la Mỹ.
Hoạt động đào tạo sẽ diễn ra ở Ba Lan và Đức.